Tiếp tục chương trình làm việc tại kỳ họp thứ 8, sáng nay, đại biểu Quốc hội thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Thảo luận về sửa đổi các quy định của Luật Tổ chức Chính phủ, đa số ý kiến đại biểu Quốc hội tán thành với việc sửa đổi bổ sung nhiệm vụ quyền hạn của Chính phủ trong việc quy định khung, số lượng cơ quan chuyên môn thuộc Ủy ban nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện như dự thảo luật.
Điều này vừa bảo đảm sự chỉ đạo điều hành thông suốt của Trung ương, vừa tạo sự chủ động, sáng tạo cho địa phương trong việc bố trí, sắp xếp tổ chức bộ máy.
Từ đó, địa phương sẽ chủ động quyết định thành lập tổ chức trên nguyên tắc tinh giản bộ máy, biên chế và giảm chi tiêu thường xuyên, nâng cao hiệu lực hiệu quả quản lý điều hành.
Cho ý kiến vào việc sửa đổi luật tổ chức chính quyền địa phương, đa số đại biểu thống nhất việc cụ thể hóa chủ trương của Trung ương trong việc giảm số lượng cấp phó của Hội đồng Nhân dân.
Tuy nhiên, giảm như thế nào, giảm ở cấp nào, cơ quan nào thì ý kiến còn khác nhau.
Đối với Hội đồng nhân dân cấp huyện, nhiều ý kiến tán thành giảm số lượng cấp phó.
Tuy nhiên, đối với Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh, đa số ý kiến đại biểu đề nghị giữ nguyên như luật hiện hành.